Một cơ sở sản xuất dầu chai ở Lộ Vòng Cung, phường An Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đã bất ngờ xảy ra hỏa hoạn lớn, cột khói đen bay cao.
Nơi xảy ra cháy được xác định nằm ngay cạnh chợ nổi Cái Răng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 h 30 phút, người dân nghe thấy một tiếng nổ lớn phát ra.
Từ cơ sở sản xuất dầu chai ở địa chỉ trên và ngọn lửa xuất hiện nên hốt hoảng ôm đồ chạy ra khỏi nhà.
Lửa sau đó bùng phát nhanh, cột khói đen bay cao hàng chục mét.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy thuộc công an thành phố Cần Thơ đã đến hiện trường để hỗ trợ dập lửa.
Đến 15 h 15 phút cùng ngày, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn. Theo những người chứng kiến.
Là do trong quá trình đổ dầu chai vào thùng cạnh bếp thì bén lửa. Rất may vụ cháy không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.